Các tỉnh Trung Trung Bộ cũng phải gánh chịu hậu quả nặng nề do 4 đợt mưa bão lũ lụt liên tiếp xảy ra trong thời gian ngắn.
Và Quảng Trị là một trong số nhiều địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất.
Hiện nay lượng mưa tại Quảng Trị đã giảm xuống, người dân đang tranh thủ khắc phục những thiệt hại để ổn định cuộc sống.
Đây là ngôi nhà của ông Trần Đức Thảo, thôn Phú Mỹ Kiên, xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Chỉ cách đây 2 ngày, ngôi nhà này bị nước lũ tràn vào nhà và ngập tới gần 2 mét.
Tất cả đồ dùng sinh hoạt của gia đình ông không thể sử dụng được nữa.
Thì lũ lên thì gia đình buộc phải là di dời của mạng con người thôi, nói chung đưa lên nhà cao.
Còn của thì tùy theo sức thanh niên, nhờ thanh niên tới bưng bê, có cái được và có cái vẫn ướt.
Tất cả đồ điện trong gia đình là giờ gì là cũng sử dụng được.

Còn đây là ngôi nhà mà gia đình ông cùng hơn 20 người khác trong thôn tránh nạn khi nước lũ dâng cao.
Những người phụ nữ cùng trú tại ngôi nhà này cũng đang tranh thủ tìm lại đồ đạc, quần áo để xem còn có thể sử dụng được không.
Sạt sội thì trong lúc bà con tới thì không thể nào là ngủ được, chỉ có đứng thức đêm thôi.
Trong lúc lũ lên thì điện vẫn mất. Công tác cứu hộ của đội phòng chống lụt bão ở thôn thì làm trong ngày thôi.
Chứ ban đêm là họ không thể làm được vì điện không, đèn không, nên nước lớn quá.
Hiện nay trên địa bàn toàn huyện Triệu Phong còn gần 14.000 hộ dân bị ngập, trong đó số hộ bị ngập nặng là gần 4.000 hộ, số hộ phải di rời là gần 1.000 hộ với khoảng trên 2.000 nhân khẩu.
Tổng thiệt hại ước tính gần 200 tỷ đồng.
Thưa quý vị, dù nước đã rút gần nửa mét nhưng gần 1.000 hộ dân tại thôn Xuân Tam Mỹ, xã Triệu Trung.
Vẫn chìm sâu trong biển nước. Theo những người dân ở đây chia sẻ, tình trạng này đã diễn ra 10 ngày nay.
Hình thức di chuyển trong thôn duy nhất là bằng những chiếc ghe như thế này.
Công tác cứu trợ cũng như là sinh hoạt của người dân vẫn đang diễn ra rất khó khăn.
Triệu Phong đã ngay lập tức chỉ đạo các đơn vị địa phương huy động lực lượng và phương tiện để giúp người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Triển khai các phương án ứng phó với mưa lũ theo các cấp báo động và hỗ trợ người dân đang bị ảnh hưởng nặng.
Những món quà được trao tận tay người dân đang bị cô lập này tuy không lớn.
Nhưng đó là những tình cảm quý báu, là những nghĩa cử cao đẹp của tình làng nghĩa xóm, tình quân dân.
Đối với các hộ bị ngập nặng, bị cô lập do lũ lụt thì chính quyền địa phương có các phương án là thường xuyên dùng lực lượng và thuyền để đi đến từng nơi.
Hỏi thăm tình hình và cung cấp các loại lương thực thực phẩm như nước uống, mì tôm.
rồi các loài thức ăn
Loại thức ăn liền như mì đóng gói cũng như là có các cái phần cơm làm sẵn để giúp cho các hộ là vượt qua trong những cơn lũ lụt và không thể là có thể tự mình để xoay sở được.
Lãnh đạo huyện, ban chỉ huy phòng chống thiên tai của huyện đã triển khai các cái phương án và đặc biệt các xã, thị trấn trên địa bàn của huyện rất chủ động và triển khai các cái phương án bốn tại chỗ.
Chúng tôi rất lưu ý các cái khu vực sạt lở đất ở các cái vùng gò đồi.
Các cái địa bàn ngập sâu ven sông Thạch Hãn, sông Vĩnh Định.
Từ ngày 6 tháng 10 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị sạt lở đất nghiêm trọng vùng đồi núi, 118 trên 125 xã phường thị trấn.
Trong đó có hơn 60 xã, phường bị ngập sâu, khoảng gần 44.000 hộ với trên 134.000 nhân khẩu bị ảnh hưởng nghiêm trọng, làm 32 người chết, 28 người bị mất tích, thiệt hại lớn về kinh tế, đời sống của người dân trong những ngày này vẫn.
Trước tình hình thời tiết có thêm những diễn biến xấu trong thời gian tới, cần phải có những phương án cụ thể để phòng tránh những thiệt hại lớn có thể xảy ra với người dân.